Thưa quý vị, trong bài viết về công tác chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp và Đại hội 13 của Đảng.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chỉ đạo đổi mới mạnh mẽ công tác đánh giá cán bộ theo hướng xuyên suốt, liên tục, đa chiều.
Theo tiêu chí cụ thể bằng sản phẩm thông qua khảo sát công khai kết quả.
Vậy phải làm gì và làm như thế nào để thực hiện được chỉ đạo đó?
Mời các đồng chí, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau của truyền hình nhân dân.
Đoan Túc, một dòng sông vốn trong xanh thơ mộng chảy giữa lòng thành phố Thái Bình.
Nhưng từ nhiều năm nay, dòng sông này đã trở thành dòng sông chết.
Chứa đầy rác thải và các chất độc hại.
Hàng ngày, hàng giờ đe dọa sức khỏe, tính mạng của hàng nghìn người dân sống hai bên bờ.
Người dân liên tục kêu cứu nhưng tất cả vẫn chìm đi trong vô vọng bởi sự bất lực.
Mà cũng có thể là cả sự thờ ơ, vô cảm, thiếu trách nhiệm của chính quyền.
Và những người, những cơ quan có trách nhiệm trong lĩnh vực bảo vệ môi trường, bảo vệ cuộc sống của họ.
Và những đảng viên ở cơ sở đã buộc phải đưa ra những nhận định không mấy hay ho về những đồng chí của mình. Nói mấy.
Không bằng làm, làm nó là bằng cái thực tế mà nó trả lời trên dòng sông kia, môi trường nó trong xanh lại thì đấy là có cả một phấn đấu của một hệ thống chính trị.
Người thực hiện nhiệm vụ đấy có trong thì là dòng sông sẽ trong.
Còn nếu mà người cán bộ đấy không trong thì dòng sông sẽ không trong, bởi vì người ta thiếu trách nhiệm.
Thiếu trách nhiệm trong công việc thì làm sao nằm trong được.
Các đồng chí mà trong sáng, mà quyết liệt, mà có tâm đối với đạo đức với nhân dân.
Thì các đồng chí phải dứt khoát để cho dòng sông ấy trong sáng lại.
Thì lòng các đồng chí cũng trong sáng mà nhân dân cũng hưởng ứng.
Và đặt niềm tin vào Đảng nhiều hơn.
Bức xúc là vậy, nhưng bao năm qua, những người dân ở đó vẫn không hề biết.
Những cán bộ có trách nhiệm giải quyết những vấn đề đó của họ.
Hàng năm được đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ như thế nào.
Mà chỉ thấy những cán bộ đó vẫn làm việc bình thường.
Và có người vẫn thăng tiến đều đều trong bộ máy.
Và rất có thể tới nhiệm kỳ mới, họ sẽ lại được cơ cấu vào vị trí cao hơn.
Bất chấp kết quả công việc trong thực tế của họ như thế nào.
Vì thế, công khai kết quả đánh giá cán bộ.
Cho tất cả đều biết là việc cần làm để có ý kiến đóng góp đa chiều.
Giúp cho việc đánh giá được hoàn toàn chính xác.
Và việc đánh giá phải dựa trên những sản phẩm cụ thể.
Là kết quả công việc thuộc nhiệm vụ, lĩnh vực được giao.
Nhìn nhận người ta trong cái cương vị lãnh đạo mà thời gian họ đã trải qua.
Thì họ đã có sản phẩm gì, họ làm những cái gì và kết quả ra làm sao.
Hiệu quả công việc là thước đo chủ yếu đối với họ.
Rồi thì những cái đánh giá của nhân dân, của quần chúng.
Đánh giá cán bộ trước hết phải đánh giá kết quả hoạt động thực tiễn của cán bộ đó.
Theo chức trách nhiệm vụ được giao.
Và những sản phẩm cụ thể mà cán bộ đó hoàn thành ở chất lượng như nào.
Thế nhưng trên thực tế, việc đánh giá cán bộ dựa vào kết quả công việc cụ thể.
Vẫn chưa được quan tâm đúng mức.
Có không ít cán bộ vẫn thăng tiến nhanh trong nhiều năm qua.
và lên đến cấp bậc cao cấp trong bộ máy.
Nhưng đến khi cơ quan chức năng vào cuộc mới.
Sai phạm nghiêm trọng với kết quả thực hiện nhiệm vụ.
Ở địa bàn, lĩnh vực được giao phụ trách, quản lý.
Phải nói là rất tệ hại.
Lâu nay chúng ta chưa có một chế tài.
Và chưa có một cái phân cấp rõ ràng nhiệm vụ.
Của từng loại cán bộ ở các cấp khác nhau.
Cho nên nó không có một cái chuẩn mực để đánh giá sản phẩm của cán bộ đó.
Nếu không có cái sản phẩm mà theo chức.
Chức năng nhiệm vụ được giao mà vẫn được cất nhắc.
Thì đó là cán bộ không đúng với tiêu chuẩn.
Đấy là cái thứ nhất.
Mà điều đó rất cần một cái quy định có chất pháp lý.
Để phân rõ trách nhiệm của từng chức danh một.
Song song với đánh giá cán bộ theo sản phẩm.
Là đánh giá cán bộ trong suốt cả quá trình công tác.
Nhất là với cán bộ được cơ cấu vào đội ngũ tầm cấp chiến lược.
Trong khóa tới.
Bởi những cán bộ đó thường có thời gian công tác.
Chục năm, trải qua các bước từ quy hoạch, đào tạo, bồi dưỡng.
Và từng nắm giữ nhiều cương vị khác nhau.
Từ thấp lên cao.
Nhưng mà tôi muốn một cái ý là.
Họ đã trải qua rất nhiều các cái giai đoạn.
Để quy hoạch, rồi đào tạo, rồi bồi dưỡng.
Thì trong suốt cái quá trình quy hoạch ấy.
Mình xem là họ trong cái thời gian đấy.
Có tiến bộ không, có thực hiện những cái nhiệm vụ mà.
Mà được giao tốt hơn không?
Hay là chỉ chờ thời, hay chỉ là co cụm.
Hay là không dám làm gì.
Chỉ giữ cho nó tròn chỉnh rồi.
Cuối cùng là số phiếu rất là cao.
Vì thế, để có được đội ngũ cán bộ các cấp.
Nhất là cấp chiến lược đủ năng lực, uy tín.
ngang tầm nhiệm vụ trong nhiệm kỳ tới.
Thì cần phải có cách nhìn nhận, đánh giá.
Theo hướng xuyên suốt, liên tục, đa chiều.
Theo tiêu chí cụ thể bằng sản phẩm.
Thông qua khảo sát, công khai kết quả.